Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, tổng khối lượng than thiếu hụt từ đầu tháng 10 cho tới nay là hơn 340.000 tấn.
Nên các nhà máy phải huy động khối lượng than dự trữ trong kho.
Một số nhà máy đã phải giảm công suất hoặc ngừng hẳn các tổ máy.
Tổng công suất thiếu hụt do các nhà máy nhiệt điện than phải ngừng hoặc giảm công suất là khoảng 2.300 MW.
Theo tính toán của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, tính đến hết ngày 21 tháng 11 năm 2015.
Nhà máy nhiệt điện Quảng Ninh chỉ còn gần 13.000 tấn than, đủ một ngày vận hành.
Nhà máy nhiệt điện Hải Phòng còn hơn 52.000 tấn, tương đương khoảng hơn 4 ngày vận hành.
Nhà máy nhiệt điện Mông Dương 1 còn gần 63.000 tấn, tương đương khoảng 5 ngày vận hành.
Nhà máy nhiệt điện Nghi Sơn 1 còn hơn 61.000 tấn, tương đương khoảng 5 ngày vận hành.
Điều này đã vi phạm quy định về dự trữ than và ảnh hưởng đến vận hành của các nhà máy.
Một số nhà máy nhiệt điện đã phải giảm công suất hoặc ngừng hẳn các tổ máy.
Là Thái Bình, Nghi Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng. Với như tại thời điểm này chúng tôi lượng than tồn kho trong kho khoảng 45.000 tấn. Là nếu mà cả hai tổ máy hoạt động hết công suất được khoảng trên một tuần một chút. Thiếu than cung cấp cho điện trong thời gian vừa qua. Mà tình trạng này để kéo dài thì không những của cái 2018 này, rồi 2019, 20 tới sau nữa thì nó sẽ thiếu triền miên. Và như vậy là sẽ không an toàn cái an ninh năng lượng.
Dự kiến tổng sản lượng phụ tải điện quốc gia 2 tháng cuối năm 2018.
Ước đạt 37,5 tỷ kwh, cao hơn 600 triệu kwh so với kế hoạch năm 2018.
Đặc biệt, việc tổng sản lượng thủy điện và khí giảm thấp không đáp ứng được nhu cầu.
Thì sẽ thiếu hụt khoảng 2,9 tỷ kwh điện.
Để giải quyết vấn đề này, từ tháng 10 năm 2018, Bộ Công Thương đã làm việc với EVN.
Và các đơn vị liên quan.
để xây dựng kế hoạch cung cấp điện cho năm 2019 và trong các tháng cuối năm 2018.
Bộ Công Thương cũng đã chỉ đạo EVN tính toán 4 phương án để cung cấp điện.
Theo như phụ tải bình thường hoặc là phụ tải cao.
Trong một số trường hợp, hệ thống điện sẽ phải huy động từ 2 tỷ đến hơn 7 tỷ kWh điện.
Từ các nguồn điện dầu.
Là Bộ Công Thương khẳng định là sẽ đảm bảo đủ điện cho năm 2019.
Cho cả sản xuất cũng như là cho tiêu dùng, cho người dân.

Đáp ứng đủ than cho các hộ sản xuất, đặc biệt là các nhà máy nhiệt điện.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo và cho ý kiến kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại cuộc họp về các giải pháp cung cấp than cho sản xuất điện.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương phê duyệt biểu đồ cung cấp than.
Cho các nhà máy nhiệt điện than, xây dựng kế hoạch tổng thể về nhu cầu sử dụng than các loại.
Gồm than sản xuất trong nước, than nhập khẩu, bảo đảm đáp ứng nguyên liệu cho các cơ sở sản xuất.
Đặc biệt là đáp ứng đủ than cho các nhà máy nhiệt điện.